Cổ Loa được đánh giá là một công trình kiến trúc độc nhất vô nhị ở Đông Nam Á.
Ngoài ra, lịch sử về Loa Thành, huyền thoại về Mị Châu Trọng Thủy đã khiến cho di tích này thêm phần đặc biệt.
di tích cổ loa được công nhận là di tích quốc gia từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai
1962. Năm 2012, Cổ Loa được công nhận là di tích quốc gia đặc biệt có giá trị về lịch sử, kiến trúc nghệ thuật và khảo cổ.
Năm 2015, khu di tích Cổ Loa trở thành công viên lịch sử, sinh thái, nhân văn.
Với tỷ lệ 1 trên 2.000.
Theo thống kê, trong khu vực Cổ Loa hiện có khoảng 60 di tích, trong đó có 7 di tích cấp quốc gia.
Bao gồm các loại hình di tích kiến trúc nghệ thuật, di tích lịch sử, cách mạng, di tích khảo cổ học.
Câu hỏi đặt ra là tại sao Cổ Loa, một di tích quốc gia đặc biệt, một di tích lịch sử 2.300 năm tuổi.
Độc nhất vô nhị của Đông Nam Á lại không thể trở thành địa điểm du lịch hấp dẫn của thủ đô.
Tiến sĩ Nguyễn Văn Huy, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Phát huy Giá trị Di sản Văn hóa.
Và vị khách thứ hai là ông Lê Viết Dũng, Phó trưởng ban phụ trách Ban Quản lý Khu Di tích đặc biệt Quốc gia Cổ Loa.
Thưa các vị, câu hỏi đầu tiên mà tôi muốn được đặt ra ở trong cuộc trao đổi chúng ta ngày hôm nay.
Thì trước hết là xin được hỏi Phó sư tiến sĩ Nguyễn Văn Huy với tư cách là một nhà nghiên cứu về vấn đề này.
Thì ông có thể cho biết cái giá trị cốt lõi của khu di tích đặc biệt quốc gia Cổ Loa.
Là một di tích quốc gia đặc biệt, có rất nhiều những cái giá trị thì có thể nói rằng là rất là tuyệt vời.
Chính vì thế mới được công nhận là di tích quốc gia đặc biệt.
Cái giá trị ở đây nó thể hiện mà nó đa giá trị lắm.
Nhưng mà cái cốt lõi nhất mà chúng ta thấy được ấy.
Đấy chính là cái Cổ Loa có các cái hệ thống thành Cổ Loa.
Với các cái hệ thống vòng thành và hào.
Rồi sông, tất cả những cái đấy nó tạo ra cho Cổ Loa một cái giá trị rất đặc biệt về những cái bằng chứng lịch sử.
Đối với một cái thời kỳ cách đây khoảng độ 2.300 năm.
Với cái thời kỳ của nhà nước Âu Lạc.
Với những cái thành quách này đấy thể hiện sự sáng tạo về mặt kỹ thuật xây thành của cha ông chúng ta.
Dựa vào các cái điều kiện tự nhiên gắn liền với dòng sông.
Gắn liền với các cái hệ thống gò đồi để kết nối với nhau.
Thưa các vị, khi mà chúng ta nói về các di tích và đặc biệt là những cái di tích mà có tuổi đời.
Lên tới 4 con số giống như là cổ loa mà chúng ta đang bàn đây.
Thì có một vấn đề luôn luôn đặt ra, đấy là cái sự xâm hại của các cái nguyên nhân khác nhau.
Kể cả từ nguyên nhân tự nhiên cho đến yếu tố con người.
Mà gần đây thì chúng ta hay nhấn mạnh vào một cái nguyên nhân nữa là cái tốc độ đô thị hóa.
Thì cái điều đó nó có thường trực xảy ra đối với Cổ Loa hay không?
Và làm thế nào để có thể tránh được điều này trên thực tế?
Di sản Cổ Loa hiện nay.
Việc mà đô thị hóa cũng đang có một tác động rất lớn đến di tích.
Từ cái chuyện phát triển dân số.
Cho đến cái nhu cầu của đời sống đều ảnh hưởng đến di tích.
Theo cái số liệu thống kê thì hiện tại là có khoảng độ trên 500 hộ là dân là sống ở trên mặt di tích.
Ngoài cái chuyện phát triển dân số thì họ phải đòi hỏi là phải chia đất để làm nhà cho con cái.
Rồi thì về nhu cầu dân sinh thì họ phải canh tác.
Cùng với những cái nhu cầu của con người nữa thì.
Những cái ngôi nhà hiện đại.
Cũng đã thay thế dần những cái ngôi nhà.
Bằng gỗ, bằng ngói.
Rồi thì nhu cầu về phát triển giao thông.
Bây giờ giao thông cơ giới thì đường nhựa, đường bê tông đã thay thế hết cho những cái.
Đường làng bằng lát gạch nghiêng từ ngày xưa và hai bên là cái rãnh nước thảm cỏ.
Thì tất cả những cái đó là những cái ảnh hưởng của quá trình đô thị hóa.
Đối với cái di sản Cổ Loa này.
Từ những cái lý do đấy thì có thể thấy được là cái bài toán bảo tồn cổ loa như thế nào.
Trong quy hoạch cũng đã nói rõ và chúng tôi cũng đang tìm cách làm thế nào đấy để hài hòa được lợi ích giữa cái việc bảo tồn.
Trong đấy có cả bảo tồn di tích, bảo tồn cảnh quan và nó phải hài hòa được với cả nhu cầu đời sống của con người.
Quan điểm của Phó Sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Huy về vấn đề thế nào?
Di tích Cổ Loa nó có một cái điều kiện đặc điểm rất là đặc biệt.
Ở đấy nó là ba vòng thành.
Trong cái ba vòng thành đấy là cái nơi cư trú của.
Nhân dân. Nó khác với các cái di tích khác là.
Di tích nó là di tích.
Còn ở đây nó là một cái thực thể sống.
Mà người ta sống ở trong cái di tích đấy.
Thế thì trong cái bối cảnh mà hiện nay di tích Cổ Loa đương bị xâm hại rất là lớn.
Chúng ta phải nhìn.
Một chút về cái lịch sử.
Khi mà di tích Cổ Loa.
Được công nhận.
Lần đầu tiên.
Là công nhận là di tích.
vào năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai
Và lúc đấy là di tích Cổ Loa ấy.
Là cái loạt.
Các di tích đầu tiên được công nhận.
Thế nhưng mà suốt từ đấy đến nay.
Chúng ta thấy.
Cái việc bảo tồn.
Cái giá trị cốt lõi của Cổ Loa đấy là các vòng thành.
Các cái hào.
Các cái dòng sông xung quanh đấy.
Nó không được.
Triển khai một cách tốt.
Chính vì thế mà nó bị xâm hại.
Và tôi nghĩ rằng là.
Cái nguyên nhân.
Của đấy.
Là cái công tác quản lý của chúng ta.
Chúng ta chỉ đến Cổ Loa chúng ta xem thôi.
Chúng ta nhìn thấy rất là rõ.
Nhà được xây lên trên đấy.
Thành thì biến thành nơi trồng cây canh tác.
Rồi thì hào thì để làm ruộng.
Hoặc là lấp đi.
Để mà xây dựng vân vân.
Cái quản lý nhà nước ở đây nó không tốt.
Cho nên là chúng ta đương mất đi một cái di sản.
Mà tôi cho rằng là.
Thuộc loại quý báu nhất của quốc gia.
Tôi muốn đặt câu hỏi là trong câu chuyện này.
Với tất cả những gì mà cổ loa bị xâm hại giống như là phó sư tiến sĩ.
Nguyễn Văn Huy cho biết.
Thì chúng ta có thể làm gì và đã thực sự làm gì?
Để mà ngăn chặn được cái sự xâm hại này.
trước tiên chúng ta phải xác định được cái nguyên nhân
Thì nên có hai yếu tố chính là.
Thiên nhiên và con người.
Trong cái yếu tố tự nhiên đã làm cho nó thay đổi nhiều.
Thế thì ngoài ra thì còn cái yếu tố con người.
Mà yếu tố con người ở đây thì nó có ba cái yếu tố.
Thứ nhất là về nhận thức.
Tức là bản thân người Cổ Loa cũng chưa nhận thức hết được cái giá trị của Cổ Loa.
Người dân ở nơi khác thì cũng chưa biết nhiều đến Cổ Loa.
Thứ hai nữa là về nhu cầu.
Nhu cầu của đời sống.
Mặc dù có thể là người ta cũng biết.
Đấy là di sản.
Đặc biệt đấy, nhưng mà vì.
Nó là nhu cầu dân sinh thì người ta buộc phải trồng trọt, phải canh tác, phải khai thác.
Vì đất đấy đã được nhà nước giao cho họ mà họ sử dụng nhiều đời nay rồi.
Thứ ba nữa là cũng là yếu tố con người, nhưng mà con người ở đây là ở góc độ quản lý.
Thì từ trước đến giờ là cái hệ thống.
Văn bản quy phạm pháp luật để.
Để quản lý.
Nó còn thiếu.
Nếu như không có những cái động thái tích cực.
Thì di tích vẫn tiếp tục bị xâm hại.
Hiện tại thì chúng tôi đã bắt đầu có những cái.
Để quản lý tốt hơn.
Thì tôi cũng hy vọng là cái tình hình.
Mà xâm hại thì có thể trong thời gian tới nó sẽ.
Sẽ hạn chế, nó sẽ giảm bớt đi và cái việc bảo tồn di tích nó sẽ có những kết quả.
Rất cảm ơn ý kiến của ông Lê Viết Dũng cũng như là Phó Sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Huy.
Thưa hai vị.
Câu chuyện mà chúng ta trao đổi ngày hôm nay.
Xung quanh cái khu di tích quốc gia đặc biệt Cổ Loa.
Thì ngoài cái vấn đề bảo tồn nó còn có một yếu tố nữa.
Là làm sao để phát huy được giá trị của nó.
Trong đời sống.
Mà cụ thể là.
Tăng tính hấp dẫn về mặt du lịch.
Đối với du khách trong nước và ngoài nước.
Thế thì ở đây tôi có một cái thắc mắc nho nhỏ cũng muốn đặt ra ấy.
Cứ giả định rằng chúng ta bảo tồn cách tốt nhất đi, có hiệu quả cao nhất đi.
Thì chỉ như thế.
Đã đủ để tạo nên cái sức hấp dẫn về mặt du lịch hay chưa?
Để mà phát triển du lịch.
Nó phải có nhiều yếu tố.
Nó phải có rất nhiều các cái.
Lĩnh vực cũng như là các ban ngành.
Cùng tham gia vào.
Để mà xây dựng.
Một cái sản phẩm du lịch tự thân nó.
Nó đã có một cái sức hấp dẫn.
Vô cùng lớn rồi.

Với rất nhiều các cái.
Còn ở trên đấy.
Nó được tọa lạc.
Cái địa bàn của cái xã Cổ Loa.
Và toàn bộ cái địa bàn của cái xã Cổ Loa và cái khu vực ở Đông Anh đấy.
Nó vẫn là.
Một cái đồng quê.
Rất là thanh bình.
Về mặt cảnh quan có thể nói là rất là tuyệt vời.
Cái dòng sông Hoàng Giang của chúng ta chạy vòng xung quanh đấy nó chưa bị chết hẳn.
Chúng ta vẫn có thể là khôi phục, phục hồi nó.
Thế nhưng mà để những yếu tố đấy nó sống.
Thu hút được du lịch ấy.
Thì chắc chắn rằng.
Là chúng ta phải tác động vào đấy rất nhiều yếu tố.
Thí dụ như là.
Những cái cơ sở vật chất.
Ở Cổ Loa.
Có một cái tư duy khác.
Một cái tư duy.
Tạo ra đường xá đi lại.
Tạo ra các cái hệ thống dịch vụ ở đấy cho nó tốt.
Khách đến họ có.
Họ từ xa đến họ có thể nghỉ ngơi.
Họ tham quan vân vân, tất cả những cái câu chuyện đấy.
Nếu mà chúng ta.
Biết kết hợp rất nhiều yếu tố khác nhau.
Tạo ra được những cái cơ sở dịch vụ.
Tối thiểu ở đấy.
Thì tôi nghĩ rằng là cổ loa.
Sẽ trở thành.
Ra là một điểm du lịch.
Thuộc loại là hấp dẫn nhất của thủ đô.
Mỗi năm, Cổ Loa đón khoảng 130.000 lượt khách.
Phần lớn khách tập trung vào lễ đầu năm.
Còn 11 tháng còn lại.
Cổ loa không có khách.
Trong khi đó, nhiều di sản quanh Hà Nội như Hạ Long.
Hàng năm thu hút hàng triệu lượt khách du lịch.
Ninh Bình vừa là di sản thiên nhiên.
Vừa là di sản lịch sử.
Nhưng từ 5 đến 10 năm.
Nay đã thay đổi toàn diện.
Tiềm năng được đánh thức và trở thành một trung tâm du lịch trong cả nước.
Hay xa hơn nữa là cố đô Huế.
Đón 1 triệu lượt khách chỉ trong vòng 3 tháng.
Một di tích lịch sử 2.300 năm tuổi.
Độc nhất vô nhị ở Đông Nam Á.
Di tích quốc gia đặc biệt.
Nhưng lại không thể trở thành địa điểm du lịch hấp dẫn.
Chưa xứng tầm một di sản văn hóa độc đáo hàng nghìn năm tuổi.
Gắn với buổi đầu dựng nước của dân tộc.
Chúng ta nên bảo tồn di sản này như thế nào?
Hay tầm nhìn đối với quản lý di sản.
Là nội dung và những câu hỏi được các chuyên gia.
Các nhà nghiên cứu đặt ra trong khuôn khổ tọa đàm.
Đây là một cái giá trị di sản quá lớn.
Và những cái quan điểm về khai thác nó như thế nào.
Thì cũng vẫn còn.
Ở trong những cái đề án.
Mà do cái đơn vị đề xuất.
Để thực hiện việc này.
Thì có phải có được sự đồng thuận của các nhà khoa học.
Sự đồng thuận.
Của những nhà quản lý.
Của người dân.
Và cũng là.
Cái xu hướng.
Người dân ở tại đó.
Và những người dân.
Trong cái cuộc sống hiện đại.
Người ta có chấp nhận.
Được mà sử dụng các cái dịch vụ hay không.
Đôi khi là chúng ta quá chủ quan đưa ra những cái mô hình.
Thì hoặc là hủy hoại di sản.
Đầu tư lớn cho một cái di sản nhưng mà.
Cuối cùng cũng không đem lại những hiệu quả kinh tế như mong đợi.
Thì đây là một bài toán cân nhắc mà chúng ta.
Phải tiếp tục.
Tiếp tục đối thoại.
Tiếp tục tìm ra.
Những cái phương án.
Nào đó tối ưu nhất.
Để giữ cho được di sản Cổ Loa.
Và xa hơn nữa là phát huy giá trị của di sản này.
Tất cả có lẽ phải bắt đầu từ sự đổi mới tư duy.
Và sự phối hợp của cộng đồng.
Chính quyền địa phương.
Cơ quan quản lý.
Và doanh nghiệp.
Trong việc biến những tiềm năng của di sản trở thành tiềm lực kinh tế.
Có một yếu tố nữa là các cái lớp trầm tích.
Cái mặt huyền thoại lịch sử văn hóa.
Trong suốt 2.300 năm ấy.
Liệu nó có tham gia vào cái việc tạo nên cái sức hấp dẫn đặc biệt?
Cho cái khu di tích này không?
Tôi nghĩ rằng là cái đấy nó là một trong những thành tố.
Cực kỳ quan trọng.
Tất cả những cái câu chuyện mà chúng ta đang.
Vừa mới nói chuyện đấy.
Nó phải được thể hiện lên.
Bằng những pano.
Bằng những cái bản chỉ dẫn để đi Cổ Loa hiện nay của chúng ta là không có một thông tin gì cả. Thế làm sao mà hấp dẫn được du lịch?
Cho nên là.
Muốn làm du lịch đấy nó phải là.
Huy động một cái tổng lực.
Tất cả các cái lĩnh vực chúng ta tham gia vào.
Để tạo ra.
Cho nó là một cái sản phẩm du lịch.
Mà người ta có thể xem.
Người ta có thể đọc.
Người ta có thể.
Những cái sản phẩm du lịch đó nó cũng thỏa mãn những cái nhu cầu của con người. Cho nên là tôi rất là mừng khi mà thành phố.
Giao cho Sun Group.
Làm cái quy hoạch.
Anh Dũng nhỉ?
Làm cái quy hoạch.
1 trên 500.
Tôi mừng ở cái điều.
Chúng ta đã biết sử dụng một cái doanh nghiệp vào tham gia để làm du lịch.
Và khi mà doanh nghiệp mà làm du lịch.
Thì chắc chắn rằng.
Họ sẽ có một cái nhìn khác.
Nhưng mà bên cạnh cái mừng.
Khi mà giao cho Sun Group để mà làm cái đấy là nếu như mà.
Bên doanh nghiệp họ làm.
Đơn thương độc mã.
Mà không có một cái sự kết hợp.
Với các nhà khoa học, với các nhà chuyên môn.
Với các nhà sử học, khảo cổ học, vân vân.
Lúc đó nó sẽ lệch và nó sẽ hỏng các cái di tích.
Và cái đấy chúng ta đã thấy rất là nhiều bài học rồi.
Cho nên là ở đây.
Đối với Cổ Loa.
Muốn phát triển du lịch đấy.
Thì chắc chắn.
Rằng phải có một sự kết hợp rất là chặt chẽ.
Những chủ thể văn hóa.
Là những cư dân Cổ Loa.
Những người làm doanh nghiệp.
Như Sun Group.
Những người làm công tác quản lý.
Về di tích Cổ Loa, quản lý xã hội, quản lý nhà nước.
Ở chỗ trung tâm.
Bảo tồn di tích.
Đặc biệt nữa.
Là những cái chủ thể liên quan đến.
Lịch sử và khoa học.
Chúng tôi cũng đang suy nghĩ.
Và trăn trở.
Rất nhiều về cái việc.
Phát huy được cái giá trị của.
Khu di tích này.
Mặc dù là nếu nói về giá trị thì.
Mọi người đều biết.
Như giáo sư Huy đã nói, tức là.
Cái giá trị nó rất lớn nhưng mà bây giờ để làm thế nào để khai thác được nó.
Thì đây là câu chuyện này.
Kể cả trên thế giới cũng đang.
Rất khó khăn trong công việc bảo tồn.
Có những cái nước mà người ta đã có từ.
Kinh nghiệm hàng trăm năm nay về công tác bảo tồn.
Thì cũng vẫn luôn luôn là một vấn đề mới mẻ.
Nhưng riêng đối với Cổ Loa thì công tác bảo tồn nó cũng đã bắt đầu tương đối đủ cái điều kiện.
Về mặt pháp lý, thế nhưng mà để thực hóa được cái kế hoạch quản lý mà thành phố vừa mới phê duyệt.
Thì nó cũng cả là một vấn đề.
Còn rất nhiều bài toán phải.
Thế còn về cái cách làm thế nào?
Để thu hút.
Để khai thác được nó thì đúng là.
Như giáo sư Huy đã nói và chúng tôi cũng đang trăn trở suy nghĩ rất nhiều.
Vai trò của ban quản lý thì cũng chỉ mang tính chất là.
Quản lý về mặt chuyên môn thôi.
Cái di tích.
Cái quý nhất ấy.
Thì hiện tại đúng là.
Chúng tôi chỉ quản lý gọi là.
Gọi là trên giấy thì cũng không đúng, nhưng thực ra thì.
Là có những cái việc mà.
Muốn làm bây giờ thì là phải.
Tức là cái vai trò của người sở hữu ấy.
Anh biết rồi, tức là.
Đây là đất.
Nhà nước thừa nhận cái quyền sử dụng.
Thì bây giờ.
Di chuyển dân.
Thì di chuyển thế nào?
Chỗ nào cần di chuyển hay là.
Hay là vẫn phải để cho dân sống?
Đây nó cũng là một bài toán nếu như di chuyển hết dân đi.
Thì nó lại chẳng còn là cái di tích.
Di tích Cổ Loa nữa.
Thế nhưng thì di chuyển ở mức độ nào?
Và ai, những người di chuyển người ta được hưởng lợi gì?
Hay làm thế nào để cho dân người ta.
Hiểu được cái giá trị.
Của di tích.
Hiểu được cái việc.
Mà người ta.
Người ta có lợi.
Khi mà người ta.
Khi mà cái di tích được bảo tồn.
Thì người ta được hưởng lợi gì?
Người ta có được quyền khai thác cái gì.
Thì trong quy hoạch cũng có định hướng hết.
Nhưng mà bây giờ để thực hiện.
Hiện thực hóa từng bước trong quy hoạch.
Thì nó mỗi một vấn đề là.
Một bài toán khó.
Chúng ta có thể trao đổi một cách cụ thể hơn nữa.
Về cái vế là.
Một mặt là chúng ta bảo tồn.
Nhưng mặt khác là phải khai thác được cái giá trị của nó.
Và đặc biệt là giá trị về mặt du lịch.
Bây giờ để phát triển khai thác được du lịch.
Bản thân chúng tôi cũng đã thử nghiệm.
Làm một số việc trong cái khả năng của chúng tôi có.
Giá trị thì là rõ rồi mà tiềm năng cũng còn rất nhiều.
Nhưng vẫn chưa khai thác được du lịch.
Đúng là với cái vai trò của ban quản lý thì một mình chúng tôi cũng không làm được.
Để làm gì để thu hút khách du lịch được?
Thì tôi nghĩ là một trong những cái quan trọng nhất là cái.
Cơ sở hạ tầng.
Như giáo sư Huy cũng đã nói, tức là bây giờ hiện tại.
Từ những con đường đi.
Nó chưa đảm bảo.
Nếu như khách đến mà để họ dẫn họ đi thăm vòng thành thì.
Chưa đủ, chưa có.
Thứ hai nữa là đối với di tích Cổ Loa ấy.
Là chúng tôi nghĩ là nó phải có một cái sản phẩm đặc trưng của nó là cái gì.
Là chính là cái hệ thống thành hào.
Thì cái ý tưởng trong quy hoạch muốn phục dựng lại một cái đoạn thành hào.
Nhưng mà phục dựng thành hào lại.
Có vấn đề thứ nhất là vấn đề sở hữu.
Hai là vấn đề về khoa học.
Tại vì như giáo sư Huy biết là tức là.
Muốn phục dựng một đoạn nào đấy thì là.
Việc đầu tiên là công tác khai quật khảo cổ.
Phải nghiên cứu lại cái gốc của nó là thế nào.
Tại vì thực ra là qua 2.000 năm, qua nhiều giai đoạn rồi.
Để phục dựng nào cho nó trung thực. Thì.
Là một câu chuyện của.
Mà còn rất nhiều tranh cãi.
Trong giới khoa học.
Như là các vị đã cùng chia sẻ.
Chúng ta thấy rằng là trong thời gian vừa qua thì.
Cái thực tế là khu di tích quốc gia đặc biệt này.
Đang có nguy cơ, không phải nguy cơ, nó mình nhãn tiền là bị xâm hại.
Nếu như không có một.
Sự vào cuộc.
Mạnh mẽ, quyết liệt của các cấp quản lý văn hóa, các cấp chính quyền.
Chúng ta sẽ nhìn thấy trước được cái hiện thực của nó.
Là rất khó giữ.
Và như thế thì cũng khó nói đến cái chuyện là phát huy được giá trị ở mặt du lịch.
Tôi đồng ý với quan điểm của hai vị trong chương trình ngày hôm nay.
Là rất cần có một cái sự vào cuộc.
Không chỉ của các cấp quản lý, các cấp văn hóa.
Cả những cái nhà đầu tư.
Cả các nhà khoa học.
Cũng như là các cái.
Chủ thể sở hữu.
Hiện đang sinh sống.
Ở trong cái khu vực của cái khu di tích Cổ Loa.
Làm sao để có một cái sự đồng thuận.
Trong việc nhìn nhận vấn đề.
Và từ đó có những hành động cụ thể.
Trước mắt cũng như là lâu dài.
Nó có hiệu quả đối với cái khu di tích đặc biệt này.
Thì đó là điều mà tất cả chúng ta đều mong muốn.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình.
trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay